Cơ quan an ninh của Thụy Điển sẽ nâng mức cảnh báo về mối đe dọa khủng bố từ cấp độ 3 lên cấp độ 4.
Mức cao gần nhất trong thang từ 1 đến 5.
Việc nâng mức cảnh báo trên phản ánh mối đe dọa về các cuộc tấn công khủng bố là khá rõ ràng.
Trước đó, Anh và Mỹ đã cảnh báo công dân của họ không nên đến Thụy Điển do có thể xảy ra các cuộc tấn công khủng bố.
Trong bối cảnh xuất hiện nhiều cuộc biểu tình tại nước này và quốc gia láng giềng Đan Mạch.
Phản đối việc phỉ báng kinh Koran và chống lại đạo Hồi.
Những tuần qua, Thụy Điển và Đan Mạch đã chứng kiến nhiều vụ đốt kinh Koran của những nhà hoạt động chống Hồi giáo.
Gây ra sự phẫn nộ ở các quốc gia Hồi giáo và làm gia tăng nguy cơ về những cuộc tấn công khủng bố trong nước.